Đoàn đại biểu dự Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong không khí trang nghiêm, các lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn đại biểu đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với vị lãnh tụ kính yêu, anh hùng giải phóng dân tộc, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, đoàn đại biểu Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10".
Sau khi vào viếng Lăng Bác, đoàn đại biểu sẽ dự đại hội trù bị tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia nhằm thông qua quy định của đại hội, nghe báo cáo tình hình và chương trình đại hội.